Tháng 7, đường ống nước sạch của nhà máy nước Diễn Vọng, thành phố Cẩm Phả cấp nước cho hai thành phố Cẩm Phả và Hạ Long đã bị đứt gãy, hư hỏng nặng, việc khắc phục sẽ phải kéo dài. Ước tính tổng thiệt hại từ ngày 26 tháng 7 đến nay tại tỉnh Quảng Ninh khoảng trên 1.000 tỷ đồng.